Thưa quý vị và các bạn, thành phố Cần Thơ nằm ở trung tâm đồng bằng sông Cửu Long, giữa một mạng lưới sông ngòi kênh rạch, tiếp giáp với 5 tỉnh An Giang, Đồng Tháp, Hậu Giang, Kiên Giang và Vĩnh Long.
Với tiềm năng về du lịch sông nước, Cần Thơ đã trở thành điểm đến không thể bỏ qua đối với du khách.
Tuy nhiên, để Cần Thơ thực sự phát huy được kinh tế mũi nhọn là du lịch thì việc tạo cơ chế thu hút nhà đầu tư cũng như việc phát triển hạ tầng giao thông phục vụ cho du lịch là rất quan trọng.
Trong chương trình Giao thông kết nối hôm nay, xin mời quý vị cùng tìm hiểu về nội dung này.
Cần Thơ gạo trắng nước trong, ai đi tới đó lòng không muốn về.
Cần Thơ là một đô thị lớn của vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Có mạng lưới kênh rạch chằng chịt kết hợp sự nhộn nhịp của chợ nổi Cái Răng vào sáng sớm, vườn trái cây trĩu quả và kiến trúc độc đáo của nhà cổ.
Tất cả tạo nên vẻ đẹp sông nước đặc biệt không lẫn vào đâu.
Đến với Cần Thơ, chúng ta khó lòng bỏ qua địa danh Bến Ninh Kiều.
Dường như đã trở thành biểu tượng, là dấu ấn đặc biệt trong quá trình hình thành và phát triển của vùng đất Tây Đô.
Nằm giữa ngã ba sông Hậu và sông Cần Thơ, dọc theo con đường Hai Bà Trưng, trực thuộc phường Tân An, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Bến Ninh Kiều nằm cạnh dòng sông Hậu hiền hòa, thơ mộng.
Mỗi khoảnh khắc trong ngày bến Ninh Kiều đều mang đến một nét đẹp hấp dẫn, khó quên trong lòng du khách.
Nếu như ban ngày, Ninh Kiều mang một nét trầm mặc yên tĩnh giữa cái náo nhiệt của thành phố.
Thì khi về đêm, bến Ninh Kiều như khoác lên mình chiếc áo mới với vẻ nguy nga.
Lộng lẫy bên những ánh đèn rực rỡ sắc màu.
Từ bến Ninh Kiều, du khách đi thuyền ra chợ nổi Cái Răng.
Khu chợ này nằm trên sông Cái Răng, cách trung tâm thành phố khoảng 6 km đường bộ.
Không khí nhộn nhịp, những xuồng ghe san sát, mỗi chiếc thuyền là một mặt hàng được bán.
Không khí chợ nổi nơi miền Tây sông nước và chính những con người miền sông nước luôn vui vẻ, hạnh phúc.
Đã trở thành dấu ấn gây sự quyến luyến của du khách về nơi đây.
đây là lần đầu tiên mình đến đây
Mình đến với cả chợ nổi Cái Răng ở thành phố Cần Thơ và cái cảm giác hiện tại bây giờ thì đang cảm thấy rất là hứng thú.
Cũng như là rất là thấy phấn khởi vì đây là lần đầu tiên đến và không nghĩ rằng là một cái chợ nổi Cái Răng tại địa phương.
Nó lại có nhiều những cái hoạt động và nó mang được cái tính chất truyền thống đến như thế này.
Với việc mở thêm tuyến taxi đường thủy từ bến Ninh Kiều đi chợ nổi Cái Răng qua các vườn trái cây.
Hoặc từ công viên Ninh Kiều qua sông Hậu đi Cồn Sơn, qua Cù Lao Tân Lập.
Tuyến giao thông thủy với tàu du lịch cao tốc này sẽ giúp du khách cảm nhận được nét kiêu sa.
Sầm uất của phố thị miền Tây, lại vừa có thể về những vùng ngoại ô yên bình.
Để trải nghiệm vẻ đẹp giản dị của cuộc sống con người nơi đây.
Để có một chuyến đi du lịch ý nghĩa, tận hưởng những dịch vụ tiện ích trong không gian gần gũi.
Như chính ngôi nhà ở làng quê, thì những du khách trong và ngoài nước đã đến với những homestay.
Khách ở đây thì đa phần là người nước ngoài.
Họ tới đây thì họ muốn cái sự mà chân thật ở cái miền quê, thì họ muốn có một cái trải nghiệm thật sự.
Cảnh sắc và con người nơi đây cho tôi những trải nghiệm tuyệt vời.
Tôi được biết đến Cần Thơ qua một người bạn là bác sĩ ở Việt Nam.
Anh ấy đã cùng tôi bay đến Cần Thơ và giới thiệu cho tôi về cảnh đẹp và con người miền Tây Nam Bộ.
Có thể thấy du lịch đã trở thành ngành kinh tế mũi nhọn đối với thành phố Cần Thơ.
Và việc đầu tư cho du lịch luôn bắt đầu từ cơ sở hạ tầng để đón du khách đến tham quan và trải nghiệm một cách thuận lợi nhất.
Và đó luôn là nhiệm vụ quan trọng mà chính quyền và người dân nơi đây tập trung thực hiện.
Tại hội nghị xúc tiến đầu tư thành phố Cần Thơ năm 2018 với chủ đề chia sẻ tiềm năng cùng nhau phát triển.
Với sự tham dự của các bộ ngành trung ương, các địa phương, các tập đoàn tổng công ty, các tổ chức quốc tế.
Các cơ quan ngoại giao nước ngoài tại Việt Nam, các tổ chức tài chính tín dụng.
Các tổ chức xúc tiến thương mại đầu tư cùng hơn 500 doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Đã cho thấy với những thuận lợi và cơ hội đang có, Cần Thơ hoàn toàn có thể trở thành thành phố đáng sống.
Cần Thơ đã từng bước tạo lập được những điều kiện thuận lợi về hạ tầng cho thu hút đầu tư.
Đặc biệt là hạ tầng giao thông như hàng không, đường bộ, đường sông.
Quy hoạch xây dựng các khu cụm công nghiệp, khu logistics, khu nông nghiệp công nghệ cao.
Tổ chức các hoạt động dịch vụ phụ trợ, xây dựng môi trường đầu tư kinh doanh ổn định, thông thoáng.
An toàn, minh bạch, cùng bộ máy chính quyền năng động, sáng tạo, thân thiện và đồng hành cùng doanh nghiệp.
Để tạo mọi điều kiện thuận lợi cho hoạt động sản xuất, kinh doanh của nhà đầu tư.
Vai trò của nhà đầu tư, của doanh nghiệp, của môi trường sống, môi trường kinh doanh hết sức quan trọng.
Chính vì vậy, các nhà đầu tư phối hợp cùng với chính quyền, cùng phấn đấu, cùng hợp tác.
Để phát triển đạt được tầm nhìn trong những thập niên tới.